Ngày 5 tháng 9, Thành ủy thành phố Cần Thơ tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội trên địa bàn.
Sau 5 năm triển khai thực hiện, chỉ thị số 40 đã đi vào cuộc sống, tác động mạnh mẽ và tích cực đối với hoạt động tín dụng chính sách trên địa bàn.
Đã có hơn 180 hộ nghèo, hộ cận nghèo được vay vốn với tổng doanh số gần 3.500 tỷ đồng.
Góp phần nâng cao chất lượng xây dựng nông thôn mới, không ngừng cải thiện và nâng cao đời sống cho nhân dân.
Tiếp sức cho nhiều mô hình kinh tế chất lượng cao, sản xuất kinh doanh có hiệu quả.
Tuy nhiên, công tác quản lý tín dụng chính sách từng lúc từng nơi chưa được quan tâm đúng mức.
Chất lượng tín dụng còn tiềm ẩn nhiều rủi ro, một số đối tượng vay vốn chưa nhận thức đầy đủ vai trò, trách nhiệm trong nghĩa vụ chi trả các khoản vay.